Ngày hôm nay 28 tháng 7, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì cuộc họp Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật một số cán bộ đảng viên vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy đồng chí Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Đồng chí Đào Anh Kiệt, nguyên thành ủy viên, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hcm xử phạt tù và đang chấp hành án tù về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đồng chí Nguyễn Văn Điều, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy Thái Bình.
Đã vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng về những điều đảng viên không được làm.
Về trách nhiệm nêu gương và vi phạm luật giao thông đường bộ, luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, đã bị khởi tố hình sự.
Những vi phạm của các đồng chí nêu trên là rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Của địa phương và cá nhân các đồng chí đến mức phải thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ vào quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với các đồng chí Nguyễn Hữu Tín, Đào Anh Kiệt và Nguyễn Văn Điều.
Đồng chí Trung tướng Dương Đức Hòa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân khu 2, Bộ Quốc phòng.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân khu 2.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc của Đảng ủy Quân khu 2.
Và vi phạm quy định của pháp luật về quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Vi phạm nghiêm trọng của đồng chí Dương Đức Hòa có ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Của quân đội và cá nhân đồng chí, căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Và quyết định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Dương Đức Hòa bằng hình thức khiển trách.